Vào ngày 24 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa quyết định điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó cho phép một số loại hình dịch vụ được hoạt động trở lại kể từ giờ ngày 25 tháng 9, tuy nhiên phải đảm bảo quy định về phòng dịch.
Các dịch vụ được phép hoạt động gồm các cơ sở giáo dục, các dịch vụ khách sạn, nhà hàng, quán ăn, các trung tâm chăm sóc sức khỏe, thể thao, thẩm mỹ.
Hoạt động theo nguyên tắc không quá 50% công suất và chỉ được hoạt động đến 21 giờ hàng ngày.
Các đám cưới, đám giỗ chỉ tổ chức nội bộ gia đình với không quá 30 người tham gia.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch, tỉnh Thanh Hóa vẫn tạm dừng các dịch vụ tại các trung tâm sự kiện.
dạp chiếu phim, quán bar, karaoke, vũ trường, quán internet, tiếp tục dừng các hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Sự kiện tập trung đông người và các hoạt động kinh doanh trên vỉa hè, khu vực công cộng và vận tải hành khách liên tỉnh.
các đám cưới đám rỗ chỉ tổ chức nội bộ gia đình với không quá năm mươi công suất và chỉ được hoạt động đến hai mươi một giờ hàng ngày